Thông tin về COVID-19 tại nước ta.
Tính từ 18 h ngày 30 tháng 10 đến 6 h ngày 31 tháng 10.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc covid mười chín mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.177 ca.
Trong 1.177 ca mắc đã có.
Số ca điều trị khỏi là 1.063 ca.
Số ca còn đang điều trị là 79 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe là 14.713 người.